Vụ việc trên thêm một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo đối với tất cả những người đang có nhu cầu tìm việc làm, đó là cần phải tìm hiểu kỹ thông tin trước khi đặt niềm tin và tài sản của mình vào bất kỳ lời mời gọi tìm việc làm nào.

Không tăng giá phòng và các dịch vụ, ngành du lịch các tỉnh thành phố cũng đã cung cấp đường dây nóng công khai tại các địa điểm kinh doanh du lịch.
Khi nhận được phản ánh của du khách về tình trạng chặt chém sẽ cương quyết xử lý ngay.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và những diễn biến an ninh trật tự mới nhất tại các địa phương sẽ liên tục được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả cùng tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng với biên tập viên Bích Liên và Thu Thủy.
Vâng ạ, cảm ơn biên tập viên Đinh Hạnh về những thông tin chị vừa chuyển tới cho khán giả ANTV. Cảm ơn chị.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Hội.
Xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa về hai tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Bên cạnh đó, cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Nhật Vi.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 3, thôn Thành Đạt, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Về hai tội không chấp hành án và cướp giật tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, khuôn mặt hình tam giác, sống mũi thẳng, dái tai Phật, nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt phải.
Còn về tội trốn khỏi nơi giam giữ, Công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Ga.
Sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại khu phố Phước Lý, phường Xuân Yên, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Đối tượng này cao 1m67, da ngăm đen, lông mày rậm, sống mũi lõm, dái tay trúc, mắt một mí và có sẹo chấm cách 1 cm sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.